Từ 29 tháng 1, Việt Nam bắt đầu chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng chống COVID-19 thần tốc xuyên Tết.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 218.137 ca mắc COVID-19, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 22.470 ca nhiễm.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận ở trong nước là 2 211 240.
Ca, trong đó có 1 497 427 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh với 513.412 ca nhiễm.
bình dương hai trăm chín mươi hai bảy trăm chín mươi chín ca
hà nội một trăm hai mươi ba sáu mươi ca đồng nai chín mươi chín tám trăm ba mươi hai ca tây ninh tám mươi bảy tám trăm ba mươi hai ca
Đồng Nai 99 832 ca, Tây Ninh 87 832 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi là 1.950.244 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.100.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ là 2.922 ca, thở oxy dòng cao HFNC là 561 ca, thở máy không xâm lấn là 113 ca.
Thở máy xâm lấn là 533 ca, ECMO là 18 ca.
Số bệnh nhân tử vong, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 141 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 37.432 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm được 32 104 839 mẫu.
Tương đương với 77 059 724 lượt người, tăng 51 556 mẫu so với ngày trước đó.
Tình hình tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
tổng số liều vaccine phòng chống covid mười chín đã được tiêm là một trăm tám mươi ba trăm sáu mươi sáu hai trăm sáu mươi sáu liều
366 266 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 79 023 934 liều, tiêm mũi 2 là 47 011.
Một sáu trăm hai mươi ba liều, tiêm mũi ba, tiêm bổ sung và tiêm nhắc, tiêm mũi ba liều cơ bản là 27.
330.709 liều. Bắt đầu chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 thần tốc xuyên Tết Nguyên đán.
Bắt đầu từ hôm nay, ngày 29 tháng 1 đến ngày 28 tháng 2 năm 2022, Bộ Y tế sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng chống COVID-19 thần tốc mùa xuân năm 2022 cho toàn bộ trẻ em, người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Đây là nội dung triển khai chiến dịch tiêm chủng đã được Thủ tướng Phạm Minh Chính phát động tại hội nghị triển khai công tác y tế năm 2022 của Bộ Y tế.
Theo kế hoạch của Bộ Y tế, chiến dịch được triển khai trên quy mô toàn quốc tại tất cả các xã, phường và thị trấn.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Y tế tổ chức triển khai các chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn, đảm bảo hiệu quả và an toàn, tuyệt đối không để lãng phí.
Triển khai chiến dịch đảm bảo tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine COVID-19 đã được cấp, không để lãng phí vaccine.
Đến ngày 28 tháng 1, cả nước đã tiêm vượt mốc 180 triệu liều vaccine phòng chống covid mười chín. Số vaccine tiêm trong ngày 27 tháng 1 là gần 773.000 liều.
Trước đó, sáng ngày 18 tháng 1, Việt Nam tiêm chủng được hơn 170 triệu liều vaccine.
Như vậy, trong 10 ngày qua, cả nước đã tiêm được khoảng 10 triệu liều vaccine.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tiếp tục tập trung chỉ đạo, triển khai thần tốc và thần tốc hơn nữa trong việc tổ chức tiêm vaccine phòng chống COVID-19 mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên và mũi 2 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Đặc biệt chú ý tổ chức tiêm an toàn, thuận lợi cho người có nguy cơ cao, ra soát không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Đồng thời, tập trung tiêm đủ liều cho các đối tượng từ mười hai tuổi trở lên.
Trong thời gian ngắn nhất. Có thể ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm COVID-19 và tiềm ẩn nguy cơ lây lan trong cộng đồng dịp Tết.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 166 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh là 92, Quảng Nam 27, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 2, Thanh Hóa 2, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1.
Bộ Y tế nhận định.
Trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội năm 2022, có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, kể cả biến chủng Omicron và thậm chí có thể có những biến chủng mới ngoài Omicron.

Bệnh viện Thu dung điều trị COVID-19 quận 5 cảnh báo và khuyến cáo người dân nên tiêm đủ liều vaccine phòng chống COVID-19, bao gồm liều cơ bản và bổ sung nhắc lại, để tự bảo vệ sức khỏe cho mình, đặc biệt là người trên 50 tuổi, người có bệnh nền, bởi có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine COVID-19 làm giảm nguy cơ nhập viện và tử vong.
Trường hợp người dân tự xét nghiệm dương tính với COVID-19 phải khai báo với y tế địa phương để được hướng dẫn, chăm sóc điều trị kịp thời, tránh nguy cơ chuyển nặng và lây nhiễm cho người thân, cộng đồng.
Để không xảy ra tình trạng đáng tiếc như trên, người dân nên tự bảo vệ sức khỏe của mình, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán này, bằng cách.
Thông báo cho trạm y tế nếu có các dấu hiệu ho, sốt, đau họng, khó thở, đau mỏi cơ, mệt mỏi, mất vị giác và khứu giác.
Thông báo cho trạm y tế nếu tự xét nghiệm dương tính với covid mười chín để được nhân viên y tế tư vấn, hướng dẫn và chăm sóc điều trị kịp thời.
Tiêm vaccine covid mười chín đủ liều.
Thực hiện 5K, khẩu trang, khoảng cách, khử khuẩn, không tụ tập, khai báo y tế.